Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa phê duyệt 48 dự án kêu gọi đầu tư giai đoạn từ năm 2018 đến năm 2020.
Thuộc các lĩnh vực như du lịch, dịch vụ thương mại, công nghiệp, nông nghiệp, giáo dục, y tế với tổng số tiền hơn 50.000 tỷ đồng.
Theo đó, trong các dự án đáng chú ý về lĩnh vực du lịch, dịch vụ thương mại, tỉnh Quảng Bình ưu tiên kêu gọi 14 dự án.
Với tổng số tiền mời gọi đầu tư hơn 37 tỷ đồng, diện tích đất phục vụ dự án hơn 1.500 ha.
Trong công nghiệp, tỉnh Quảng Bình mời gọi đầu tư 5 dự án thuộc lĩnh vực điện gió, điện mặt trời, sản xuất lắp ráp đồ điện dân dụng.
Điện tử, viễn thông và công nghiệp, sản xuất thiết bị chiếu sáng tiết kiệm điện năng, nhà máy sản xuất linh kiện.
Lắp ráp ô tô với tổng số vốn đầu tư dự kiến lên đến hơn 8 tỷ đồng.
Ngoài ra các lĩnh vực khác như nông nghiệp, hạ tầng khu công nghiệp, y tế, giáo dục được tỉnh Quảng Bình phê duyệt.
Mời gọi đầu tư lần này cũng được đánh giá đầy tiềm năng để thu hút các nhà đầu tư đến với địa phương.